Những phụ nữ trẻ em đeo bám khách du lịch để bán hàng rong đang làm ảnh hưởng xấu đến hình ảnh đẹp tại khu du lịch quốc gia Sapa, tỉnh Lào Cai.
Tình trạng này có xu hướng gia tăng sau khi du lịch Sapa phục hồi sau đại dịch Covid-19.
Hàng ngày, tổ công tác liên ngành vẫn duy trì đều đặn nhắc nhở người dân bằng cả hai thứ tiếng, tiếng Việt và tiếng Mông.
Nhưng tình trạng đeo bám khách để bán hàng hầu như không được cải thiện.
Thậm chí nhiều trẻ em còn hồn nhiên bán hàng ngay trước mặt lực lượng chức năng. Gian qua thì đặc biệt là cái du lịch trở lại.
Có các em học sinh, một số các em học sinh là mầm non và tiểu học thì đi cùng phụ huynh cũng lên bán hàng rong. Và về số lượng thì là 23 em học sinh. Cùng với tuyên truyền trên hệ thống loa, biển thông báo, thị xã Sapa còn tổ chức nhiều đợt ra quân.
Tiếp nhận các thông tin trình báo, phản ánh của du khách.
Từ đó kịp thời xử lý các đối tượng ăn xin, đeo bám, bán hàng rong, lấn chiếm hành lang, vỉa hè, khu vực công cộng.